Đã có 8 nước châu Phi báo cáo các ca được xác nhận là mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Trong đó nhiều nhất là ở Nigeria.
Một số nước khác chưa từng có người mắc bệnh đậu mùa khỉ trước đây như là Ethiopia, Guinea.
Mozambique, Sierra Leone, Sudan và Uganda cũng đã báo cáo có ca nghi nhiễm.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại khu vực khẳng định WHO không khuyến nghị tiêm chủng hàng loạt.
Để chống bệnh đậu mùa khỉ vào giai đoạn này, nhưng các nước châu Phi cần phải sẵn sàng.
Nếu có nhu cầu. Vào tuần tới, WHO sẽ triệu tập ủy ban khẩn cấp để tư vấn về việc liệu sự lây lan hiện nay.
Của bệnh đậu mùa khỉ ở các nước chưa coi bệnh này là đặc hữu có tạo thành tình trạng khẩn cấp.
Về sức khỏe cộng đồng quốc tế hay không.
Số liệu thống kê của WHO cho thấy, tính đến nay, khoảng 40 quốc gia trên thế giới đã ghi nhận.
Hơn 1.600 ca bệnh đậu mùa khỉ và 1.500 ca nghi nhiễm.
Trong số này có 7 quốc gia thường ghi nhận các ca bệnh đậu mùa khỉ từ nhiều năm qua.
Và hơn 30 quốc gia mới xuất hiện các ca bệnh.